Dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, các cấp công đoàn, thủ đô dự chi khoảng 200 tỷ đồng để hỗ trợ đoàn viên, người lao động.
Ngoài 200 công nhân được hỗ trợ xe về quê, Liên đoàn Lao động thành phố Hà Nội còn hỗ trợ vé xe bằng tiền cho 1.000 công nhân khác.